Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh thông báo về việc tiếp tục tổ chức lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trong dịp kỷ niệm các ngày lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và 19 tháng 5.
Sau thời gian tạm dừng để tập trung phòng chống dịch COVID-19, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục tổ chức phục vụ các cơ quan, tổ chức, đoàn thể chính trị, xã hội vào lăng viếng Bác.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trong dịp kỷ niệm các sự kiện quan trọng của đất nước.
Kỷ niệm 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và khai mạc kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa mười bốn.
Quá trình tổ chức lễ viếng, lễ tưởng niệm, Ban quản lý lăng sẽ thực hiện nghiêm các biện pháp an toàn.
Về phòng chống dịch COVID-19.